Hòa chung không khí của cả nước kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc.
Nhiều cán bộ, chiến sĩ, bà mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng cảm thấy tự hào.
Về những năm tháng đã qua của đồng đội, người thân và thêm niềm tin vào các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Mươi năm qua, nhiều gia đình có công với cách mạng đã được hưởng các chính sách chăm sóc.
Tri ân của nhà nước, nhiều liệt sĩ đã được tìm thấy và đưa về quê mẹ.
Nhiều nghĩa cử cao đẹp của các thế hệ chiến sĩ đã giúp cho truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta ngày càng sâu đậm.
Đối với thế hệ trẻ hôm nay, truyền thống hào hùng của thế hệ cha ông luôn là động lực cho sự phấn đấu của họ.
Tưởng nhớ về công lao của các anh hùng liệt sĩ thì cảm giác rất là tự hào.
Tự hào về chính những cái công sức của họ đã đổ xuống.
Cũng như là tự hào về một cái truyền thống lịch sử rất là hào hùng của đất nước ta.
Đối với các chiến.
Từng tham gia kháng chiến, nỗi đau của cuộc chiến.
Sự mất mát hy sinh của đồng đội luôn tồn tại trong tâm trí.
Tuy nhiên, chính sách ưu đãi người có công với cách mạng đã phần nào giúp họ nguôi ngoai đi nỗi đau, vươn lên trong cuộc sống.
Trước đây là chiến tranh, sau này hòa bình lập lại thì mình thấy rằng đối với đất nước thì là đàng hoàng, xây dựng cách đàng hoàng rồi chăm sóc thương binh hộ nghèo gì nói chung cho cái xã hội về an sinh xã hội thì thấy đối với chính phủ, đảng chính phủ là lo rất cái chu đáo.
Trong buổi sáng diễn ra hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc.
Người lính già Nguyễn Văn Chính lặng lẽ một mình, không có đồng đội bên cạnh.
Hơn 20 năm đi quy tập hài cốt liệt sĩ, ông Chính luôn tìm thấy niềm hạnh phúc bình dị.
Khi được giúp đỡ cho những người đồng đội của mình về được với gia đình.
Chỉ có mỗi một niềm vui hạnh phúc là khi tìm được đồng đội.
Giọt nước mắt của những người mẹ, của những người vợ khi đón người thân về trong bao nhiêu năm khắc khoải đợi chờ ấy.
Là sự ân tình cao nhất mà chúng tôi được đón nhận để có thêm nghị lực để ngày hôm sau ra đi.
Năm đã đi qua, nỗi đau của cuộc chiến cũng đã phần nào vơi bớt.
Song đối với những người còn lại, họ đều mong ước nỗi đau sẽ không còn.
Đối với những người, những gia đình chịu mất mát sau cuộc chiến. Tội nghiệp cho những gia đình người ta vừa nghèo mà vừa là người ta không có biết cái đường đi lại.
những gia đình chịu mất mát sau cuộc chiến
Nó đỡ ác liệt mà những cái thông tin về báo tử nó được chặt chẽ.
Từ cái địa phương, từ đơn vị, từ trận đánh, nó không chung chung như cái giấy báo tử ngày xưa.
Tức là hy sinh anh dũng ở mặt trận phía Nam, an táng tại nghĩa trang mặt trận.
Thì hôm nay chúng tôi có điều kiện tiếp xúc với đồng đội được nhiều hơn.
Hiện nay đất nước ta đang từng ngày thay da đổi thịt.
Song các thế hệ người Việt Nam mãi mãi khắc ghi những chiến công hào hùng.
Sự hy sinh oanh liệt, cống hiến to lớn của đồng bào.
Chiến sĩ cả nước vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.